Sáng nay 11 tháng 3, 39 sở ngành quận huyện Hà Nội đã thực hiện ngày làm việc vào thứ Bảy đầu tiên.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã đến ghi nhận không khí làm việc tại phòng đăng ký kinh doanh số 1.
Sở Kế hoạch Đầu tư thành phố Hà Nội và quận Hai Bà Trưng.
Có mặt tại phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch Đầu tư thành phố Hà Nội từ sớm.
Anh Đặng Thanh Tùng hôm nay đến để thay đổi thông tin về giấy phép đăng ký kinh doanh.
Anh cho biết, việc phòng đăng ký kinh doanh làm việc thêm ngày thứ bảy giúp ích rất nhiều cho doanh nghiệp. Cái này thì rất thuận tiện bởi vì là nó cũng tiết kiệm được cái thời gian trong thời gian làm việc trong tuần của doanh nghiệp. Ví dụ như doanh nghiệp tôi thì làm việc đến hết thứ sáu, thứ bảy thì cũng không ảnh hưởng gì đến công việc của công ty.
Không chỉ riêng anh Tùng, nhiều người đến đây hôm nay đều cho rằng.
Việc giải quyết các thủ tục hồ sơ vào sáng thứ Bảy giúp doanh nghiệp của họ tiết kiệm thời gian và tiền bạc.
Nếu mà nghỉ thứ bảy chủ nhật thì nó kéo dài cái thời gian bọn em làm hồ sơ.
Thì có thể đợi sang thứ hai thì bọn em mới làm được hồ sơ.
Vâng, thì nên là có một buổi sáng hôm nay thì bọn em mới kịp thời để làm hồ sơ cho gấp rút hơn.
Thực ra đến với quyết định 05 chúng tôi cũng không phải có cái sự thay đổi nhiều.
Vì nó đã thành một cái nếp làm việc từ nhiều năm nay.
Trong cái điều kiện cái hồ sơ sáng thứ bảy nó có một cái chút giảm hơn so với ngày thường.
Nhưng vẫn thường thường bố trí được cán bộ để đảm bảo tiếp nhận đầy đủ.
Thủ tục theo yêu cầu của công dân tổ chức.
Việc thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị làm việc sáng thứ Bảy không phải là chủ trương mới.
Trước đó vào năm 2010, thành phố đã thực hiện việc này.
Tuy nhiên, trước đây vào ngày thứ bảy, các cán bộ chỉ tiếp nhận.
Nhưng nay phải tiếp nhận và giải quyết ngay hồ sơ của công dân, doanh nghiệp.
Đối với cả Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng thì tất cả các thủ tục làm những ngày thường như thế nào.
Với sáng thứ bảy đều làm như vậy, không hạn chế bất cứ thủ tục nào hết.
Hy vọng rằng là nhân dân cũng sẽ biết nhiều hơn.
Để đến làm việc tại với cả cơ quan nhà nước và nhất là Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng.
nhiều hơn vào các buổi sáng thứ bảy.
Phòng tư pháp là phòng chuyên môn có giải quyết một số thủ tục liên quan đến trả hồ sơ hành chính.
Trong ngày. Thế nên là với tinh thần chỉ đạo của thành phố và ủy ban quận.
Các cán bộ công chức viên chức cũng đã nghiêm túc thực hiện để mục tiêu chính.
Để phục vụ nhân dân, đảm bảo mọi hồ sơ khi đã được thụ lý thì giải quyết.
Ngay trong ngày.
Thành phố Hà Nội đang thực hiện năm kỷ cương hành chính hai nghìn.
Chủ trương này cho thấy sự chuyển động tích cực của thành phố trong việc đảm bảo kỷ cương hành chính.
Lấy người dân và doanh nghiệp là đối tượng phục vụ.